Ngày 5 tháng 8, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã mật phục và bắt giữ một xuồng cao tốc không có số hiệu.
Chở một số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu trên vùng biển thuộc huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Theo đó, lực lượng chức năng đã phát hiện đường dây vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu trái phép bằng xuồng cao tốc lắp hai máy.
Trên xuồng chở 100 thùng thuốc lá, số lượng là 67.500 bao mang nhãn hiệu SC được sản xuất ở Hàn Quốc có trị giá trên 2 tỷ đồng.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang phối hợp cùng cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ chủ hàng, chủ phương tiện và xử lý theo quy định của pháp luật.